Công an thành phố Lạng Sơn vừa khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thanh Hải, trú tại khu 9, thị trấn Đa Dương, huyện Lộc Bình.
Và Tạ Văn Cừ, trú tại Tà Lài, Tân Mỹ, huyện Văn Lãng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tối mùng 3 tháng 10, sau khi nhậu xong, Tạ Văn Cừ đã chở Lê Thanh Hải trên xe mô tô biển kiểm soát 34B1.
Do vi phạm quy định về giao thông, Hải và Cừ đã bị tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn yêu cầu dừng xe để kiểm tra hành chính.
Sau khi kiểm tra, tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Tạ Văn Cừ về các hành vi vi phạm chở người không đội mũ bảo hiểm.
Không có giấy phép lái xe, trong hơi thở có nồng độ cồn vượt quá quy định.
Tuy nhiên, Lê Thanh Hải đã kích động không cho Cừ ký vào biên bản vi phạm.
Mặc dù đã được tổ công tác giải thích, thuyết phục, song hai đối tượng không chấp hành và có những hành vi cản trở chống người thi hành công vụ.
Tạ Văn Cử đã dùng gạch tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Tổ công tác đã khống chế hai đối tượng Cừ và Hải, thu giữ tăng vật, phương tiện vi phạm.
Công an thành phố Lạng Sơn đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang về hành vi chống người thi hành công vụ.